Một đường dây môi giới mại dâm qua mạng internet vừa bị triệt phá.
Vào ngày 11 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ khẩn cấp 8 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Theo điều tra ban đầu, vào lúc 15 h ngày 11 tháng 1, lực lượng chức năng đã bắt khẩn cấp.
Và khám xét nơi ở của các đối tượng Lê Minh Sang, Lê Hoàng Trung Nghi, Nguyễn Phi Bằng.
Nguyễn Đình Bách Huy, Bằng Thị Hiệp, Nguyễn Xuân Hoàng, Nguyễn Thị Bạch và Nguyễn Thành Tâm.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ hơn 2 tỷ đồng cùng nhiều điện thoại, máy tính bảng.
Dùng để điều hành mua bán dâm qua mạng và hàng chục thẻ tín dụng ngân hàng.
Dùng để giao dịch nhận tiền từ gái bán dâm.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Riêng đối tượng Nguyễn Xuân Hoàng khai nhận hiện đang quản lý gần 200 gái bán dâm.
Hoạt động tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Trung bình mỗi tháng, đối tượng Hoàng thu lợi bất chính từ tiền các gái bán dâm là hơn 1 tỷ đồng.
Cái hành vi của em là nhận tiền của gái mại dâm để qua đó là lấy hình của gái mại dâm up lên web.
Để cho các bạn đó liên lạc với khách và giao dịch mại dâm.
Rồi thì hàng tháng thì tùy theo giá đi làm của gái mại dâm á.
Thì em sẽ thu được khoảng là từ 300 cho tới 7, 8, 9 triệu là phổ biến nhất.
Lâu lâu có những bạn làm giá cao thì sẽ thu được nhiều hơn chút xíu.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã đồng loạt kiểm tra 8 khách sạn.
Trong đó có 6 khách sạn trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Và hai khách sạn thuộc địa bàn huyện Long Thành và huyện Nhân Trạch.
Bắt quả tang 16 cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Qua đấu tranh khai thác, các gái bán dâm khai nhận.
Mọi hoạt động mua bán dâm đều thông qua các đối tượng môi giới.
Trung bình mỗi tháng, một gái bán dâm phải trả cho đối tượng môi giới từ 3 đến 8 triệu đồng.
Có đối tượng là trong tay có hơn 200 gái bán dâm.
Hoạt động trên phạm vi toàn quốc.
Và cái tiền thu lợi bất chính của đối tượng này.
Ước tính là một tháng trên 1 tỷ đồng.
Sau một thời gian dài đeo bám và chúng tôi lần mò từ các dấu vết trên không gian mạng.
Tuy rằng các đối tượng đã sử dụng tất cả các cái thông tin, rồi tài khoản, rồi số điện thoại ảo.
Tuy nhiên rằng là chúng tôi đã có sự cố gắng lần mò.
Và đã tìm ra, đã xác định được các đối tượng môi giới.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động, công an thành phố Biên Hòa, Nhơn Trạch, Long Thành.
Và lực lượng cảnh sát hình sự Thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt ra quân bắt khám xét khẩn cấp.
Đối với 8 đối tượng môi giới là bánh và 16 cái nhà nghỉ khách sạn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Thì cơ bản ban đầu thì các đối tượng đã thừa nhận cái hành vi của mình.
Thủ đoạn của các đối tượng môi giới mại dâm là rất tinh vi.
Thường xuyên sử dụng mạng internet, công nghệ cao để điều hành hoạt động.
Các đối tượng sử dụng tài khoản ngân hàng, số điện thoại ảo nhằm che giấu nhân thân lai lịch.
Các đối tượng môi giới chỉ liên lạc với gái bán dâm qua các trang mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Điều này cũng gây khó khăn cho lực lượng chức năng để xác định các đối tượng môi giới.
Khi bắt quả tang gái bán dâm tại các nhà nghỉ, khách sạn.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang củng cố hồ sơ, tài liệu chứng cứ để đấu tranh mở rộng chuyên án.